Các cái chất lượng phục vụ cũng như là hoàn thiện các cái bài toán quản lý. Ở lĩnh vực tiếp thị bất động sản, việc ứng dụng các tiến.
bkav cho rằng xu hướng nhà thông minh đang dần trở nên phổ biến tại việt nam
bkav cũng đang hợp tác với một số chủ tư như tân hồng minh tập đoàn tân hồng minh tập đoàn công nghệ xanh ecovac ecolite apec
trong những năm vừa rồi thì tôi thấy rằng là cái công nghệ nó được khá là phổ biến
Và những sản phẩm từ công nghệ. Đơn vị này xác định khách hàng mục tiêu của mình là các gia đình trẻ và những bạn.
có nghĩa thay vì trước đây chúng ta làm một gói thì chúng ta phải làm tổng thể

có những lúc tôi đi công tác ở nước ngoài tôi quên không tắt đèn ở nhà

qua internet tôi tắt được cái hệ thống ở trong nhà cái an toàn
trong buổi mình sử dụng rất nhiều các cái thiết bị thông minh
thì cái lựa chọn sản phẩm nhà thông minh là rất phù hợp cho các cái kết nối các cái thiết bị thông minh

ở góc độ khiến cho nhiều người việt biết đến những tiện ích công năng

Giá trị sử dụng của các hệ thống tự động hóa.
Sự phổ biến của các giải pháp nhà thông minh thời gian gần đây.
Theo đại diện của BKAV.
Còn bởi các chi phí sản xuất thiết bị cho nhà thông minh đã giảm nhiều so với giai đoạn trước.
Với chi phí sản xuất ngày xưa.
Giải pháp trước đây thì nó sẽ rơi vào chi phí một cái căn hộ.
Chung cư thì triển khai phải tầm 200 triệu.
Và mình mới làm được một cái gói nhà thông minh Smart Home.
Nhưng với một cái giải pháp hiện nay bây giờ.
Thì với một cái sự tiếp nối về công nghệ mới.
Thì giá thành sản xuất một giá thành triển khai một cái căn hộ thông minh.
Nó chỉ rơi vào khoảng tầm 30 triệu trở lên.
Cho rằng nhà thông minh là xu hướng phát triển.
Và sẽ ngày càng phổ biến tại Việt Nam trong thời gian tới.
Tuy nhiên, các chuyên gia cũng chỉ ra rằng.
Để thị trường nhà thông minh tại Việt Nam thực sự bùng nổ.
Thì vẫn cần có thời gian.
Và các đơn vị cung cấp giải pháp phải vượt qua được 4 thách thức lớn.
Giải pháp chưa hoàn thiện, giá thành, thói quen.
Sự không thích lệ thuộc công nghệ.
Và tâm lý lo ngại đối với an ninh bảo mật của hệ thống.
Những hình ảnh vừa rồi đã kết thúc chương trình.
Thị trường bất động sản ngày hôm nay của chúng tôi.
Chúng tôi rất mong nhận được sự quan tâm đóng góp của quý vị.
Mọi thông tin xin được gửi về chương trình.
Thị trường bất động sản, phòng phóng sự và phim tài liệu.
Trung tâm Truyền hình Nhân dân, số 71 Hàng Trống, quận Hoàn Kiếm, Hà Nội.